Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là sáng nay AstraZeneca đã chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Thêm 659.900 liều vaccine covid mười chín.
Đây là lần giao vaccine thứ 6 và là lần thứ tư liên tiếp trong tháng 7 năm 2021.
Thuộc hợp đồng đặt mua trước giữa AstraZeneca và công ty cổ phần vaccine Việt Nam VNVC.
Dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế.
Đến nay, thỏa thuận này đã mang về cho Việt Nam gần 3,8 triệu liều.
Tương đương với khoảng 41% tổng lượng vaccine COVID-19 của AstraZeneca trong nước.
Tổng cộng đã có gần 9,3 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca được chuyển đến Việt Nam.
Qua hợp đồng với công ty cổ phần vaccine Việt Nam VNVC, cơ chế Covax.
Và viện trợ giữa chính phủ các nước, hiện chiếm 62% nguồn cung vaccine COVID-19 trên cả nước.